Ca mắc sốt xuất huyết đã được ghi nhận từ đầu năm đến nay tại tỉnh Thanh Hóa.
Dù số ca nhiễm bệnh giảm so với cùng kỳ năm trước, nhưng thời điểm mùa hè và mùa mưa mới là lúc dịch sốt xuất huyết dễ bùng phát.
Kết quả thực hiện giám sát vector truyền bệnh sốt xuất huyết tại các huyện Thạch Thành, Tĩnh Gia và thành phố Thanh Hóa cũng đã cho ra số liệu vượt ngưỡng cảnh báo.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch, tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường hoạt động giám sát nhằm phát hiện sớm các ổ dịch và vùng có nguy cơ bùng phát. Hệ thống y tế tuyến huyện, xã bám sát các kế hoạch diệt bọ gậy, vệ sinh môi trường, phun hóa chất diệt muỗi, tổ chức tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ và cộng tác viên, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức của từng người dân, từng gia đình trong việc chủ động tham gia phòng chống sốt xuất huyết.